Thông tin cập nhật về tình hình dịch bệnh. Đến.
4 giờ 30 phút ngày 23 tháng 1, Việt Nam đã tiêm gần 176 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các tỉnh, thành phố khẩn trương tiêm đủ liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên.
Trong tổng số hơn 206 triệu liều đã tiếp nhận, đã phân bổ trên 190 triệu liều.
Còn khoảng 19 triệu liều chưa phân bổ do mới được tiếp nhận.
Cần tiến hành các thủ tục để kiểm định chất lượng, xuất xưởng vaccine.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là trên 158 triệu liều.
Có 48 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 vaccine phòng covid mười chín trên 90%.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là trên 15 triệu liều.
Tỉnh thành phố đã cơ bản bao phủ đủ liều cơ bản cho nhóm tuổi này.
Bộ Y tế tiếp tục đề nghị các địa phương hoàn thiện tiêm đủ liều cơ bản cho người từ 12 tuổi trở lên.
Trong tháng 1 năm nay và liều bổ sung, liều nhắc lại cho người từ 18 tuổi trở lên.
Trong quý một năm nay.
Giả soát không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Sau khi giả soát khẩn trương tiêm đầu liều cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn trong tiêm chủng.
Theo Bộ Y tế, hiện nay tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 tại các tỉnh, thành phố đã đạt tỷ lệ cao.
Người từ 18 tuổi trở lên được tiêm một mũi đạt 100%.
Tiêm đủ hai mũi đạt 95.
tiêm mũi ba đạt mười tám sáu
Trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Tiêm mũi 1 đạt 94,1.
Tiêm đủ hai mũi đạt 82.
Vì vậy, để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê.
Nhân dịp Tết Nguyên đán 2022 và đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo triển khai các nội dung nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân các địa phương.
Tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng cách ly.
Lý triệt để các ổ dịch, không để lây lan bùng phát rộng.
Đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Trong khi đó, nhằm chuẩn bị cho các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông mở cửa.
Đón học sinh lớp 7 đến lớp 12 đi học trực tiếp an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã chuẩn bị kỹ lưỡng các phương án.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố cũng đã yêu cầu.
Sở Giáo dục và Đào tạo phối hợp với ngành y tế các quận huyện.
Trường học tổ chức diễn tập các kịch bản, tình huống, tránh chuyện lúng túng.
Khi học sinh trở lại trường học.
Để vấn đề học sinh đi học ở lớp phát hiện f.
Theo hướng dẫn mới của ngành y tế thì chỉ có F được lực lượng y tế đưa đi cách ly điều trị.
Còn học sinh F1 sẽ được cách ly tại nhà.
Riêng đối với trẻ mầm non, học sinh tiểu học, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng yêu cầu về kế hoạch lộ trình cho các cháu trở lại trường học.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Việc học sinh trở lại trường học là hợp lý trong tình hình mới.
Việc ưu tiên tổ chức bán trú trước cho một số khối lớp.
Cũng là điều cần thiết để phụ huynh an tâm đưa con em đến trường.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu trong thời gian học sinh nghỉ Tết Nguyên đáng.
Giáo viên chủ nhiệm cần kết nối chặt chẽ với phụ huynh, nắm bắt thông tin của các em.
Điều này rất quan trọng bởi nhà trường sẽ nắm được tình hình của học sinh.
Từ đó xây dựng kế hoạch phù hợp với từng trường.
Để đảm bảo chuyên môn, đảm bảo an toàn phòng dịch.
Nhà trường luân phiên thận trọng từng bước.
Ưu tiên tổ chức bán trú trước cho một số khối lớp.
Là điều cần thiết trong điều kiện cụ thể của từng trường.
Trong khoảng giữa tuần sau, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm sẽ phối hợp với Sở Y tế.
Tập huấn cho các cơ sở giáo dục về công tác tổ chức bán trú, nội trú, căng tin, bếp ăn.
Tại trường trong bối cảnh dịch.
Thưa quý vị, thuốc điều trị COVID-19 đang trở thành một mặt hàng hot.
Được nhiều người săn lùng và mặc cho nguồn gốc và chất lượng thực sự của các sản phẩm này.
Không có ai đứng ra đảm bảo.
Và đến thời điểm hiện tại, Bộ Y tế vẫn chưa cấp phép nhập khẩu.
Và lưu hành các loại thuốc điều trị covid mười chín trên thị trường.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên antv.
Không khó để tìm những chợ thuốc trên không gian mạng như thế này.
Đủ các loại thuốc điều trị covid mười chín.
Trong đó có mặt hàng hot nhất là Monupiravir.
Được quảng bá xuất xứ ở Ấn Độ hoặc Mỹ.
Tuy nhiên, về chất lượng thì không thể kiểm chứng. Molnupiravir này thì cũng em.
các loại thuốc điều trị covid mười chín là hành nga và phỏng tính
Không chỉ giao bán với giá cao.
Những người bán thuốc cũng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để tránh bị kiểm tra, phát hiện từ cơ quan chức năng.
Bạn bán thuốc điều trị Covid-19 là giá như nào bạn nhỉ?
Bên bạn có số lượng lớn không?
Nhưng mà cái hàng này là thuốc xách tay hay là như thế nào bạn?
Dạ đúng rồi, đúng rồi chị.
nó là tên khác nhau đó chị chứ

Chứ một tên thì đâu có nhiều loại được đâu. À. Chị nhắn tin vô Zalo đi, em gửi cho chị coi.
Tạo qua các trang mạng, nhiều địa chỉ còn giới thiệu các loại thuốc kháng virus dạng viên và dạng siro.
Dùng được cho trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các loại thuốc uống để ức chế virus cho đến nay vẫn chưa có kết quả rõ ràng.
Và bản thân các nghiên cứu còn mâu thuẫn với nhau.
Chưa thể phổ biến.
Người dân mà tự mua và tự uống không theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thì nó sẽ xảy ra các tình huống.
Thứ nhất là người ta sẽ uống khi chưa cần thiết.
Ví dụ như là có một số người nghĩ rằng cái bình thường mỗi ngày uống một viên thì sẽ phòng là không bị lây nhiễm.
Cái điều đấy thì nó gần như là nó chưa có chứng nghiên cứu nào chứng minh được các cái thuốc có cái tác dụng như vậy.
Thứ hai là dùng không đúng cái chỉ định.
Thì đôi khi bất cứ một cái thuốc nào thì nó đều có những cái tác dụng tốt mà mình mong muốn.
Nhưng nó cũng có những tác dụng phụ mà mình không mong muốn.
Thế nếu như chúng ta mà chỉ định không đúng thì đôi khi cái tác dụng không mong muốn ấy.
Nó còn lớn hơn cả cái tác dụng mình mong muốn.
Tức là gì, tác hại của nó gây ra còn lớn hơn ích lợi của nó đem lại.
Thế cho nên luôn luôn khi mà chỉ định thuốc thì người thầy thuốc phải cân nhắc xem cái ích lợi của cái thuốc ấy đem lại.
Nó phải vượt trội so với nguy cơ của thuốc ấy gây ra.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị COVID-19 thì một số thuốc đã có tác dụng nghiên cứu rất lớn.
Chứng minh là hiệu quả rất tốt, nhưng được sử dụng trong giai đoạn điều trị nặng về sau.
Như corticoid, kháng đông, phục hồi.
Còn các loại thuốc để ức chế virus dùng trong giai đoạn sớm.
Cho đến nay, hiệu quả chắc chắn chỉ có kháng thể đơn dòng.
Thế nhưng, bắt buộc phải tiêm truyền tại bệnh viện chứ không tiêm truyền tại nhà.
Vì rằng các nghiên cứu nó còn rất nhỏ cho nên người ta vẫn phải đợi các nghiên cứu lớn hơn.
Và vì vậy cho nên các thuốc ấy hầu hết các nước đều phê duyệt ở dạng phê duyệt có điều kiện hoặc là phê duyệt khẩn cấp.
Tức là dùng thử.
Theo tôi được biết là một số thuốc đã từng được nhiều nước phê duyệt dùng thử.
Sau đó thì họ lại rút, họ không cho dùng nữa.
Bởi vì những nghiên cứu sơ bộ của họ cho thấy là nó không đạt được cái kỳ vọng như mong muốn.
Thế cho nên là cho đến bây giờ các cái loại thuốc mà dùng thử nghiệm như vậy thì đều vẫn được.
Ngành y tế kiểm soát.
Chứ không chưa được cấp phép để mà.
Đồng thời, các chuyên gia y tế cũng đưa ra lời khuyên về nhóm các thuốc không nên dự phòng.
Không nên tự điều trị đó là thuốc kháng sinh, kháng viêm, kháng virus.
Mọi chỉ định điều trị của bác sĩ cần cá thể hóa và phù hợp với từng bệnh nhân.
Nên người dân hết sức lưu ý không tự tiện mua và dùng thuốc sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.
Văn phòng Chính phủ đã có văn bản truyền đạt ý kiến của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Về việc xem xét đề nghị của một số doanh nghiệp chiếu phim tại Hà Nội.
Cho phép các rạp chiếu phim tại Hà Nội được mở cửa hoạt động trở lại trong bối cảnh chống dịch mới.
Trước đó, một số doanh nghiệp hoạt động chiếu phim tại thành phố Hà Nội có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ.
Kiến nghị xem xét cho phép các rạp chiếu phim tại Hà Nội được mở cửa hoạt động trở lại trong bối cảnh chống dịch mới.
Về việc này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính giao Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì phối hợp với Bộ Y tế và các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu, chỉ đạo xử lý việc mở cửa trở lại các rạp chiếu phim trên toàn quốc.
Bảo đảm thống nhất phù hợp với tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.